Nông nghiệp mới, nông nghiệp đô thị. Nông nghiệp đô thị đang được hình thành và có những đóng góp quan trọng cho phát triển đô thị ở nhiều nơi trên đất nước ta. Dưới tác
nông nghiệp đô thị đang được hình thành và có những đóng góp quan trọng cho phát triển đô thị ở nhiều nơi trên đất nước ta
Kinh tế trọng điểm như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, thì ở một số địa phương khác, tốc độ đô thị hóa nhanh cũng đang kéo theo ngành nông nghiệp phải thích nghi theo đặc thù của từng địa phương.
Đối với mảng nông nghiệp đô thị thì cũng có rất là nhiều chính sách khuyến khích.
Tuy nhiên, nông nghiệp đô thị ở Bình Dương tôi đánh giá đã phát triển nhưng mà có tương xứng với để đáp ứng được yêu cầu của thị trường, đáp ứng được yêu cầu của tỉnh Bình Dương hay của vùng lân cận thì vẫn chưa tốt lắm.
Thực tế ra là nếu mà đô thị hóa thì cũng tốt chứ không phải là xấu, hoàn toàn tốt.
Tuy nhiên là đối với nền nông nghiệp mà mỗi ngày mà đất lúa nó bị thu hẹp lại thì nó đương nhiên kéo theo nhiều cái hệ lụy khác.
Và đặc biệt hơn là khi đô thị thì cái môi trường nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái niềm khác của bà con.
Do quá trình quy hoạch đô thị nhanh, một số đơn vị vừa thực hiện chuyển đổi đã có quyết định thu hồi đất để chuyển sang xây dựng đô thị.
Mặt khác, hệ thống thủy lợi bị phá vỡ nên không đủ điều kiện nguồn nước để tiếp tục thực hiện chuyển đổi.
Quá trình tích tụ dụng đất chậm do chưa thu hút được các doanh nghiệp có tiềm năng để thực hiện chuyển đổi.
Mô hình sản xuất nhỏ lẻ, manh mún, chưa tạo sản phẩm hàng hóa là những thách thức đặt ra đối với sản xuất nông nghiệp tại nhiều đô thị trong cả nước hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, Đông Sơn là huyện có tốc độ phát triển đô thị thuộc diện nhanh nhất tỉnh Thanh Hóa.
Nơi tôi đang đứng, như các bạn có thể thấy, những con đường và nhà cửa đã dần mọc lên thay cho những cánh đồng.
Điều này tác động không nhỏ đến việc phát triển nông nghiệp tại địa phương.
Chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu xem ngành nông nghiệp của huyện Đông Sơn đã thích ứng như thế nào trước xu thế phát triển hiện tại.
Đông Sơn là huyện nằm giáp với thành phố Thanh Hóa, nằm gần các vùng kinh tế động lực, có các trục giao thông quốc gia đi qua.
Những năm gần đây, tốc độ đô thị hóa tại địa phương này tăng nhanh.
Diện tích đất nông nghiệp cũng bị thu hẹp lại đáng kể.
Đứng trước thực trạng này, Đông Sơn đã cố gắng chuyển đổi các mô hình nông nghiệp.
Nhằm bảo đảm nhu cầu sản xuất nông nghiệp của các hộ dân trên địa bàn.
cũng như cân bằng giữa phát triển công nghiệp đô thị và việc làm.
Trong những năm qua thì xã cũng rất là quan tâm đến việc chuyển đổi mô hình kinh tế trang trại, gia trại.
Cũng như chuyển đổi các loại đất kém hiệu quả sang các loại kinh tế cao.
Ví dụ như mô hình ở đây.
Thì theo hướng là mô hình là nông nghiệp đô thị để làm sao để tạo điều kiện vừa giải quyết việc làm.
Vừa tăng thu nhập cho người lao động cũng như là thu hút được các khách tham quan.
Cũng kết hợp để tạo ra các sản xuất lương thực có hiệu quả cao hơn.
Để làm sao đấy phát triển kinh tế xã hội của xã ngày càng phát triển hơn.
Trước tốc độ đô thị hóa, giá đất ở các vùng đô thị hoặc giáp với đô thị tăng giá nhanh.
Nhiều người tìm các ngành nghề thương mại khác để phát triển kinh tế, thay vì tận dụng đất nông nghiệp để sản xuất.
Bởi với sản xuất nông nghiệp theo cách truyền thống thì thu nhập đem lại cũng không đáng kể.
Tuy nhiên, tâm lý giữ đất của nhiều người vẫn tồn tại. Do đó, đây cũng là điểm khó khi những hợp tác xã.
Doanh nghiệp muốn thuê mượn lâu dài để canh tác, sản xuất rau quả để phục vụ cho nhu cầu của thành phố.
Trong đô thị là đất đai về nông nghiệp khi mà bình thường để bỏ hoang như thế thôi.
Nhưng mà khi mà giải phóng để xây dựng doanh nghiệp thì nó có giá trị theo khuôn mức rồi.
80, 90 triệu một sào nên là họ cũng cứ dè chừng là cũng là vì hạn chế là ở chỗ đấy.
Hạn chế của nông nghiệp đô thị là ở chỗ là đất đai để làm nông nghiệp thì nó không có giá.
Nhưng mà để mà chuyển nhượng cho doanh nghiệp khác để xây dựng thì nó rất có giá.
Nên là họ giữ đất là mình bị vướng cái chuyện đấy, cho nên phải đầu tư.
Hiện tại thì sản xuất trên cùng một diện tích rất nhỏ nhưng mà doanh thu của nó cao có thể gấp 10 lần sản xuất truyền thống.
Khó khăn ban đầu là tích tụ lại đất để thành một cái mô hình sản xuất tập trung.
Để thuyết phục được người dân cho thuê đất là điều khó nhất.
Khó khăn thứ hai là ở đây là khi mới đến thì mọi thứ nó chưa có sẵn.
Thì mình phải đều phải thiết kế lại, phải san lấp, phải lắp lại hệ thống thì đầu tư cũng tốn kém.
Và thứ ba nữa là mới đầu làm thì chưa có nhiều kinh nghiệm.
Đang phụ thuộc nhiều vào thời tiết và cũng chưa có các công cụ.
Để thay sức người nên là chi phí cao dẫn đến bị lỗ vốn, đấy là những khó khăn ban đầu.
Nắm bắt được yêu cầu tiêu dùng thực phẩm sạch của thành phố.
Những mô hình rau sạch như thế này xuất hiện ngày càng nhiều tại các vùng ven đô.
Nhờ sự hỗ trợ thiết thực từ chính sách thực tiễn của địa phương.
Sự nỗ lực của nhiều nông dân trong thay đổi cách nghĩ, cách làm và ứng dụng những mô hình sản xuất hiệu quả.
Đã góp phần đưa nông nghiệp đô thị tại huyện Đông Sơn đang phát triển nhanh theo chiều rộng lẫn chiều sâu, thích nghi với thực tế.
với bối cảnh đô thị hóa phát triển nhanh
Nên là cái việc tiếp cận với các cái nông nghiệp.

Mình sử dụng các hệ thống nước tưới tự động có thể giảm được cái nguồn chi phí của mình rất là nhiều.
Và cái điều thứ hai á là cái.
Khi mà mình tiếp xúc với lại các cái công nghệ cao á, thì mình có thể đưa các cái sản phẩm của mình ra ngoài nhiều hơn.
Và mọi người biết đến những cái sản phẩm của mình hơn.
Mô hình này là của ông Nguyễn Xuân Kiên ở xã Đông Tiến, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Một mô hình nông nghiệp đô thị đạt hiệu quả kinh tế cao nhờ nắm bắt kịp thời xu hướng thị trường của nhà đầu tư.
Và sự hỗ trợ hiệu quả của chính quyền địa phương.
Trên diện tích trang trại rau.
thuộc diện lớn nhất ở đây.
Ông đã sớm ứng dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất và chăm sóc rau quả.
Với cách làm này, không những tiết kiệm được nhân công, mang lại hiệu quả kinh tế.
Và điều quan trọng là phù hợp với xu thế phát triển của đô thị tại địa phương.
Thưa quý vị và các bạn.
Nông nghiệp đô thị đang được xem là một giải pháp hiệu quả.
Cho ngành nông nghiệp tại một số địa phương có tốc độ đô thị hóa cao.
Tuy nhiên, trước sự phát triển nhanh đến chóng mặt cuộc sống hiện tại thì làm thế nào để thu hút?
Và tạo động lực cho bà con nhân dân làm nông nghiệp đô thị.
Cũng như định hướng phát triển nông nghiệp đô thị như thế nào cho bền vững và bài bản.
Đang là vấn đề đặt ra cho nhiều huyện thị tại Thanh Hóa.
Thành phố Thanh Hóa là đô thị tỉnh lỵ tỉnh Thanh Hóa.
Hiện có 28 trên 37 phường, xã có sản xuất nông nghiệp.
Tổng diện tích đất nông nghiệp chiếm gần 50% diện tích đất tự nhiên.
Giá trị sản xuất nông nghiệp bình quân trên hectare đất canh tác một năm.
Trong những năm qua, tăng từ 73 triệu đồng năm 2000.
lên một trăm ba mươi triệu đồng năm hai nghìn mười chín
Nhiều vùng sản xuất rau an toàn, hoa, cây ăn quả, lúa chất lượng cao.
Vùng chăn nuôi gia súc, gia cầm tập trung quy mô lớn.
Trong đó đã có một số trang trại trồng trọt, chăn nuôi đưa kỹ thuật vào sản xuất cho năng suất.
Chất lượng và giá trị thu nhập cao hơn diện tích canh tác sản xuất nông nghiệp truyền thống.
Những năm gần đây thì trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Việc đô thị hóa diễn ra rất nhanh.
Ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất nông nghiệp.
Hàng loạt các dự án được triển khai đồng thời trên địa bàn thành phố.
Đã ảnh hưởng nhiều đến sản xuất nông nghiệp.
Diện tích nông nghiệp, sản xuất nông nghiệp bị thu hẹp.
Các cánh đồng thì bị chia nhỏ, phân tán.
Một số nơi thì cái hệ thống thủy lợi là bị phá vỡ.
Ảnh hưởng lớn đến việc mà áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Đầu tư cơ giới hóa để phát triển nông nghiệp.
Điều này để làm cho năng suất, chất lượng cũng như là hiệu quả sản xuất nông nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Thanh Hóa trong những năm qua là bị hạn chế.
Đây là trang trại nuôi trồng nấm và rau mầm của gia đình anh Phạm Lân Quang.
Nắm bắt được quỹ đất ngày càng thu hẹp, đặc biệt là trên địa bàn thành phố.
Do đó, anh Quang đã quyết định đầu tư một diện tích nuôi trồng nấm và rau mầm.
Đây vừa là sản phẩm được người dân tiêu thụ mạnh, dễ quay vòng.
Và điều đặc biệt quan trọng là quỹ đất ban đầu không cần nhiều.
Cũng có thể phát triển được mô hình như thế này.
Hiện nay là cái phong trào là trồng cây nuôi con trong gia đình tự túc.
Tạo thực phẩm sạch, thức ăn sạch trong gia đình.
Hiện nay phát triển rất là mạnh mẽ.
Và do cái quỹ đất ở thành phố Thanh Hóa nói riêng.
Cũng như trong cả nước mình nói chung.
Thì càng ngày càng đất nông nghiệp càng thu hẹp.
Việc làm ở những khu vực mà đất nông nghiệp.
Tức là những đối tượng dễ bị tổn thương là như người già.
Trẻ em và các đối tượng phụ nữ.
Về nhà bị không có công việc làm rất là nhiều.
Đấy, mà cái mô hình nấm này nó không cần diện tích nó quá rộng.
Chỉ cần tận dụng một cái gian nhà bỏ không.
Hay là chuồng trại ngày trước người ta chăn nuôi.
Người ta không dùng tới.
Thì có thể cải tạo đi một chút là có thể trồng rau.
Hoặc là nuôi nấm này được, trồng nấm này được.
Đấy, trồng nấm hoặc gieo mầm.
Đó là hai cái mô hình mà hiện tại chúng tôi đang triển khai.
trại chúng tôi đang triển khai
Tức là trồng nấm và thứ hai là do mầm.
Thì cả hai cái mô hình đó là đều không cần diện tích nó quá rộng.
Đấy, và thời gian quay vòng nó rất là nhanh.
Đấy, và nó cái hiệu quả kinh tế nó cũng rất là có, là cũng tương đối cao.
Có thể nói, đô thị hóa là quá trình tất yếu trong thời kỳ công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa ở nước ta hiện nay.
Bên cạnh những yếu tố tích cực.
Nhiều vấn đề bất cập đã và đang nảy sinh trong quá trình này.
Trước thực tế đó, phát triển nông nghiệp đô thị là hướng đi đúng đắn và phù hợp nhất.
Mặc dù các mô hình nông nghiệp đô thị trên địa bàn thành phố Thanh Hóa mới hình thành.
đang dừng lại ở quy mô nhỏ, phạm vi hoạt động hẹp.
Nhưng bước đầu đã cho thấy hiệu quả về kinh tế xã hội và môi trường.
Chúng tôi cũng đang hướng đến cái mô hình trang trại giáo dục.
Kết hợp giữa cái nông nghiệp và giáo dục cho các cháu nó được tiếp cận.
Và hiểu biết được cái.
Các kiến thức mà hiện nay các cháu đang học ở trong trường.
Và trên cái cơ sở đó thì chúng tôi cũng sẽ hình thành cho các cháu những cái kiến thức mà.
Hiện nay là trên sách vở, mà thực tế bên ngoài là các cháu không được biết.
Thành phố Thanh Hóa nói riêng và ngành nông nghiệp tỉnh Thanh Hóa nói chung.
Cần tiếp tục đưa ra những giải pháp căn cơ và có lộ trình để phát triển nông nghiệp đô thị.
Thực sự theo hướng bền vững trong thời gian tới.
Đối với ngành nông nghiệp thì mục tiêu, phương hướng của thành phố trong giai đoạn tới.
Là sản xuất nông nghiệp theo hướng hàng hóa dựa trên cái nhu cầu của thị trường.
Sản xuất ứng dụng các công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp để tạo ra sản phẩm nông nghiệp sạch.

có chất lượng cao đảm bảo được cái giá trị cao trên một đơn vị chiến tích
phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi thì thành phố sẽ đạt được giá trị là một trăm năm mươi triệu đồng
trên một hectare đất nông nghiệp trên một năm
Và chắc hẳn nhiều người sẽ phải trầm trồ vì tính hiện đại, mới mẻ, thông minh của nền nông nghiệp ở một số khu nông nghiệp công nghệ cao trên thế giới.
Ở tỉnh Miyagi, Nhật Bản, có một khu nông nghiệp công nghệ cao trong nhà lớn nhất thế giới.
Được cải tạo từ nhà máy cũ của hãng Sony với diện tích đất khoảng 2.500 m2, chia thành 18 dãy kệ trồng, mỗi kệ gồm 15 tầng.
Đèn led được thiết kế trong khu vực này phát sáng ở bước sóng tối ưu cho cây trồng.
Có thể điều chỉnh chu kỳ ngày và đêm.
Từ đó kích thích cây phát triển nhanh hơn.
Nhiều quốc gia khác cũng thử nghiệm loại hình vườn trong nhà trên nhiều loại cây giống khác nhau và thu được thành công như Hồng Kông, Nga, Singapore, Israel, Mỹ.
Đặc biệt theo kế hoạch, năm 2018, Mỹ sẽ hoàn thành vườn trong nhà lớn nhất thế giới, dự kiến gấp 3 lần diện tích vườn tại Miyagi hiện nay.
Nói đến nông nghiệp công nghệ cao, không thể không nhắc đến Hà Lan.
Đất nước vốn là vùng đất thấp, ngập nước nhất thế giới.
Dụng khoa học công nghệ hết sức hiệu quả để trở thành đơn vị xuất khẩu sản phẩm nông nghiệp lớn thứ hai trên thế giới. Một trong số sản phẩm đó là các loài hoa.
Hà Lan có vô số những vườn hoa tươi đẹp khắp đất nước, nhưng được biết đến nhiều nhất là vườn hoa Keukenhof.
Vườn hoa này rộng 32 hectare, trồng gần 7 triệu cây hoa tulip với trên 100 giống khác nhau.
Nơi đây đem lại doanh thu hàng trăm triệu euro mỗi năm.
Không những thế, vườn hoa còn trở thành địa điểm thu hút khách tham quan du lịch nổi tiếng thế giới với hàng triệu lượt khách mỗi năm.
Đứng đầu bảng xếp hạng xuất khẩu sản phẩm nông nghiệp trên thế giới, tất nhiên, Mỹ cũng có một nền nông nghiệp công nghệ cao hàng đầu.
Hầu hết các công việc trong nông nghiệp đã được công nghệ hỗ trợ và lao động trong ngành nông nghiệp Mỹ hiện chiếm chưa đến 0,7% dân số, nhưng sản xuất ra sản lượng lương thực thực phẩm đứng đầu toàn cầu.
Kinh tế trang trại ở Mỹ hết sức phát triển, với tổng cộng hơn 2,1 triệu trang trại trên khắp cả nước.
Trung bình mỗi trang trại rộng 174 hectare và không một trang trại nào không áp dụng các ứng dụng công nghệ mới.
Phổ biến nhất là các loại máy sản xuất, lắp ráp tự động, có hoặc không có người lái, công nghệ nhân giống, tưới tự động, cảm ứng cảnh báo sức khỏe cây trồng, vật nuôi.
Đa phần các công nhân trong các nhà máy nông nghiệp của Mỹ tham gia chủ yếu vào quá trình sơ chế trái cây.
Trong quá trình làm việc, các công nhân được yêu cầu tuân thủ các điều kiện cao về tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nhiều trang trại ở Mỹ hiện còn được khai thác làm du lịch, nhà hàng hay resort để du khách đến nghỉ ngơi và thu hoạch sản phẩm.
Điển hình như những trang trại táo ở California.
Một điểm đến yêu thích của nhiều người dân California cũng như du khách hiện nay.

điển hình như những trang trại táo ở california cũng như du khách hiện nay